Còn với tình hình dịch tại Trung Quốc, mới đây giới chức thành phố Giang Âm thuộc tỉnh Giang Tô thông báo.
Sẽ thưởng 100 nhân dân tệ, khoảng hơn 300.000 đồng cho người dân tham gia đủ 5 buổi xét nghiệm định kỳ.
Theo báo Global Times, trong khi đó những người tham gia dưới hai buổi xét nghiệm COVID-19.
Sẽ phải tự trả chi phí khi cách ly cũng như bị xử phạt theo luật.
Thành phố Giang Âm hiện ở giai đoạn quan trọng cho công tác phòng chống virus SARS-CoV-2 lây lan.
Theo tuyên bố của nhà chức trách địa phương, xét nghiệm COVID-19 toàn dân là biện pháp cần thiết.
Để phát hiện kịp thời những người bị nhiễm covid mười chín.
Thành phố này vừa ghi nhận 48 ca mắc COVID-19 trong ngày mười tháng 5 và tất cả đều không có triệu chứng.
Tổng cộng đã có 16.938 trường hợp tiếp xúc gần với người mắc bệnh được phát hiện tính đến 8 giờ sáng 10 tháng 5.
Những người không thực hiện xét nghiệm covid mười chín mà không có lý do chính đáng.
Sẽ bị hủy mã chứng nhận sức khỏe dùng để đến các địa điểm công cộng.
Một cư dân mạng bình luận trên mạng xã hội Weibo rằng những kẻ trốn tránh xét nghiệm và quy định chống dịch.
Cần được xử lý nghiêm để công chúng sớm được hưởng lại một môi trường xã hội an toàn.
Việc thưởng 100 nhân dân tệ, hơn 300.000 đồng cho người dân tham gia đủ 5 buổi xét nghiệm định kỳ này của thành phố Giang Âm.
Sẽ khuyến khích việc người dân tham gia xét nghiệm thường xuyên, từ đó có thể phát hiện sớm được dịch bệnh.
và cách ly kịp thời nguồn lây.